Vào chiều tối ngày hôm qua, cửa hàng vàng Kim Khoa ở thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa đã bất ngờ bị hai đối tượng xông vào, dùng súng ngắn uy hiếp và cướp đi số vàng nữ trang. Lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường.
Vào khoảng 17 h 23 phút chiều ngày hôm qua, camera trong cửa hàng vàng ghi lại khi xảy ra vụ việc thì trong cửa hàng vàng có đông người tới mua vàng và có cả bảo vệ.
Khi thấy hai kẻ cầm vật giống súng xông vào đập vỡ tủ kính, nhiều người trong cửa hàng vàng đã chạy toán loạn.
Sau khi đã lấy được vàng, hai đối tượng đi xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo chủ cửa hàng vàng, tổng số đồ trang sức bằng vàng và tiền mặt bị cướp có tổng giá trị lên đến 800 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng thành phố Cam Ranh phối hợp với các đơn vị có liên quan vào cuộc điều tra để truy bắt đối tượng.